Còn tại tỉnh Phú Yên, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn cũng đã được kiểm soát.
Ubnd tỉnh đã đồng ý đề xuất của Sở Y tế và các địa phương.
Nới lỏng các biện pháp giãn cách, trở lại trạng thái bình thường mới.
Kể từ giờ ngày năm tháng 10 sẽ áp dụng nguyên tắc giãn cách xã hội trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo chỉ thị 19 của Thủ tướng Chính phủ về tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong tình hình mới.
Riêng xã An Chấn, huyện Tuy An áp dụng nguyên tắc giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ đến khi hoàn thành việc xét nghiệm.
Và gỡ bỏ hết các khu vực phong tỏa theo quy định.